Tay xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, phong trào khởi nghiệp. Qua đó đã tạo nên nhiều hiệu ứng tốt trong dư luận và xã hội, đặc biệt trong tầng lớp thanh niên. Tuy nhiên, tại hội nghị, các đại biểu cũng cho rằng phát thanh truyền hình đang đối mặt với một số khó khăn thách thức liên quan đến công tác quản lý của nhà nước. Việc vi phạm bản quyền, xu hướng phát triển chung hiện nay đang bị ảnh hưởng bởi sự đổi mới và công nghệ phát triển. Vì vậy, cần có cơ chế tạo sự thúc đẩy phát triển cho phát thanh truyền hình, hoàn thiện hành lang pháp lý trong công tác quản lý cũng như việc đào tạo cán bộ nguồn nhân lực để đảm bảo theo kịp sự phát triển của khu vực và thế giới. Ngày 20 tháng 3 tại Hà Nội, Trung tâm Công nghệ Thông tin Truyền thông Vietnet, Vietnet ICT.
Đây cũng là lần đầu tiên Diễn đàn Thanh niên Quản trị Internet được tổ chức tại Việt Nam.
Diễn đàn được tổ chức với mục tiêu giới thiệu về khái niệm quản trị Internet, các kinh nghiệm quốc tế.
Từ đó thanh niên Việt Nam chuẩn bị kế hoạch hành động để tham gia vào các sự kiện diễn đàn thanh niên quản trị Internet trong khu vực và trên thế giới trong tương lai.
Tại diễn đàn, những người tham gia được tìm hiểu rõ hơn về khái niệm và các khía cạnh liên quan đến quản trị Internet.
Cũng tại sự kiện lần này, các bạn trẻ đại diện cho Hội đồng Thanh niên YEGF sẽ trình bày kế hoạch hành động của nhóm trong giai đoạn 12 tháng tới.
Để chuẩn bị cho sự kiện Diễn đàn Thanh niên Quản trị Internet 2000.
Thông qua diễn đàn lần này, ban tổ chức hy vọng sẽ góp phần để tạo nên những người trẻ có trách nhiệm.
Có suy nghĩ tích cực và hành động đúng đắn khi tham gia vào một môi trường mở như môi trường mạng.
Đồng thời góp phần lan tỏa những thông điệp và hành động ý nghĩa đến tất cả giới trẻ.
Thương mại điện tử những năm gần đây phát triển đầy triển vọng.
Minh chứng là trong năm 2018, thương mại điện tử của Việt Nam đạt tổng doanh thu 2.269 triệu đô la Mỹ.
Tăng gần 30% so với năm 2017 và lọt top 6 trên 10 thị trường thương mại điện tử Đông Nam Á.
Thị trường thương mại điện tử vẫn là mảnh đất rất màu mỡ cho các nhà phát triển ứng dụng.
iBug, một tân binh mới gia nhập thị trường đầy tiềm năng này.
Không chỉ dừng lại ở một trang thương mại điện tử bán hàng, ebook còn mở ra sân chơi.
Một mạng xã hội giúp người dùng trao đổi thông tin, kiến thức mua bán, chia sẻ kinh nghiệm mua hàng.
Với mạng xã hội mà ebook phát triển, người dùng có thể gia nhập vào các nhóm kiến thức tập trung.
Chuyên sâu, tìm hiểu thông tin được chia sẻ bởi các chuyên gia, thông tin người dùng.
Được ebook bảo mật, bảo đảm quyền riêng tư của mỗi thành viên.
Thưa quý vị và các bạn, sự bùng nổ của Internet đã thay đổi cấu trúc của nhiều ngành nghề.
Và thương mại cũng không phải là ngoại lệ.
Hiện nay, việc đầu tư phát triển quảng cáo trực tuyến đã và đang là hướng đi của nhiều doanh nghiệp trên thế giới.
Quảng cáo trực tuyến là kênh giao tiếp đối thoại hai chiều mà doanh nghiệp có thể tận dụng.
Tương tác với khách hàng, từ đó tận dụng truyền thông và tiếp thị rộng rãi đến cộng đồng.
Tại Việt Nam, hình thức này đang phát triển ra sao?
Nó sẽ mang đến cơ hội cũng như thách thức gì cho các doanh nghiệp?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Kinh doanh trong lĩnh vực về làm đẹp và mỹ phẩm đã lâu.
Chị Lê Phan Ngọc Lan cho biết, trước đây khi mới bắt đầu công việc.
Chị chưa có kinh nghiệm trong việc marketing và quảng cáo sản phẩm của mình.
Vì vậy doanh số bán hàng không được khả quan như mong muốn.
Tuy nhiên, sau khi đã tham khảo và áp dụng hợp lý các hình thức quảng cáo.
Marketing online trên internet và mạng xã hội.
Thì công việc kinh doanh của chị đã khả quan hơn trước rất nhiều.
Đặc biệt, chị Lan còn sử dụng phần mềm quản lý bán hàng đa kênh.
Để giúp cho công việc quảng cáo, tiếp thị sản phẩm của mình.
Kết nối được đến nhiều khách hàng hơn cũng như tốn ít chi phí hơn so với trước đây.
Khi mà chúng tôi muốn quảng cáo một sản phẩm nào đó mà chúng tôi muốn biết trong kho hàng còn hay không thì chúng tôi lập tức sẽ sử dụng Sapo để kiểm tra. Còn nếu không có Sapo, chúng tôi rất mất thời gian để đến tận kho để kiểm tra xem mình còn hàng hay không, hoặc là việc liên hệ giữa các bạn để có được cái thông tin kết nối.
Số lượng trong kho hay còn hay hết thì nó rất là khó.
Thế nên là tôi thấy là có Sapo nên các bạn chủ động được trong mọi việc.
Đặc biệt là trong marketing cũng có thể sử dụng được.
Phần mềm mà chị Lan sử dụng có tên gọi là Sabo.
Đây là một phần mềm giúp cho người bán hàng có thể quản lý hàng hóa.
Tiếp nhận và xử lý đơn hàng, so sánh các hoạt động kinh doanh và quảng cáo sản phẩm.
Trên nhiều kênh khác nhau như website, mạng xã hội hay các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Mà không cần phải gánh thêm chi phí, đáp ứng được nhu cầu.
Và quy mô tăng trưởng của khách hàng.

Vị kinh doanh đấy họ sẽ kinh doanh trên toàn bộ các kênh và cái bài toán đặt ra là làm.

Quảng cáo trực tuyến là hình thức áp dụng các công cụ của công nghệ thông tin.
Thay cho các công cụ thông thường để tiến hành các quá trình marketing.
Nhằm mục đích cuối cùng là đưa sản phẩm hàng hóa và dịch vụ.
Đến người tiêu dùng một cách nhanh chóng và hiệu quả.
Việc quảng cáo trên mạng sẽ giúp lựa chọn định vị được khách hàng tiềm năng.
Do đó sẽ tiết kiệm rất nhiều chi phí, giúp doanh nghiệp nâng cao hiệu quả trong việc kinh doanh.
Thêm vào đó, hiện nay số người sử dụng Internet và mạng xã hội tại Việt Nam.
Đang tăng với tốc độ rất nhanh, do đó tiếp thị hay kinh doanh trên internet.
Sẽ là một lựa chọn tốt cho doanh nghiệp.
Theo các số liệu thống kê năm 2018, doanh thu toàn thị trường quảng cáo trực tuyến Việt Nam.
Ước tính khoảng 600 triệu đô la Mỹ và có thể tăng gấp 3 lần trong vòng 5 năm tới.
trong đó mạng xã hội vượt qua công cụ
Xã hội vượt qua công cụ tìm kiếm để trở thành phương tiện quảng cáo trực tuyến.
Được doanh nghiệp sử dụng nhiều nhất với các tỷ lệ tương ứng là 47% và 41%.
Xu hướng bán hàng đa kênh phát triển vài năm gần đây.
Đặc biệt ngày càng rõ nét hơn trong năm 2018 vừa qua.
Có tới 97% cửa hàng được khảo sát cho biết họ đang bán hàng trên hai kênh trở lên.
Trong đó có tới 54% cửa hàng có bán tối thiểu trên 5 kênh khác nhau.
Xét về mức độ được sử dụng.
Kênh bán hàng được sử dụng phổ biến nhất của các cửa hàng lần lượt là Facebook.
Website 82%, cửa hàng showroom 80%, đại lý cộng tác viên 60% và các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Bên cạnh đó, với việc nhiều hãng quảng cáo trực tuyến lớn trên thế giới đã và đang có những hoạt động.
Tại thị trường Việt Nam. Đây sẽ là cơ hội không nhỏ cho các doanh nghiệp quảng bá thương hiệu.
Và giới thiệu sản phẩm.
Cách đây khoảng tầm 1 đến 2 năm thì cái quảng cáo của nước ngoài họ chiếm khá lớn so với tổng cái doanh số quảng cáo trực tuyến của Việt Nam.
Thậm chí những doanh nghiệp của Việt Nam lại đi làm gọi là đại lý cho các cái công ty quảng cáo nước ngoài.
Nhưng mà rất là vui mừng là năm 2017, 2018 thì các công ty quảng cáo trực tuyến Việt Nam đã gượng dậy và đã phát triển rất là mạnh.
Chúng ta hãy đơn cử như VNG thì hệ thống gọi là số lượng người dùng Zalo rất lớn.
Cho nên là cái doanh số quảng cáo của VNG tăng.
Vượt trội lên và chiếm lại cái thị phần của quảng cáo Facebook hay Google.
Đồng thời những cái công ty mà quảng cáo truyền thống như là 24 giờ hay là VCCorp hay là VnExpress chẳng hạn như thế.
Thì họ vẫn tiếp tục coi như là khai thác được cái thế mạnh của mình và không, thậm chí còn không bắt tay với doanh nghiệp nước ngoài.
Và như vậy thì năm 2018 thì cái doanh số quảng cáo trực tuyến riêng các doanh nghiệp Việt Nam cũng tăng trưởng đến 200%.
Lên đến con số khoảng tầm 8.000 tỷ.
Và đấy chính là một tín hiệu rất là vui dành cho các cái công ty quảng cáo trực tuyến của Việt Nam. Có nhiều tiềm năng và thuận lợi để phát triển.
Tuy nhiên, hiện các công ty hoạt động trong lĩnh vực quảng cáo trực tuyến cũng gặp không ít những khó khăn thách thức.
Với việc Google và Facebook đang chiếm lĩnh hơn 80% thị phần quảng cáo trực tuyến tại Việt Nam.
Thì hầu hết các công ty quảng cáo trực tuyến trong nước đang gặp khó khăn lớn cả về thị phần và tăng trưởng.
Bên cạnh đó, quảng cáo trực tuyến cũng có hạn chế nhất định khi khách hàng không thể xem và trải nghiệm loại hàng hóa như khi mua trực tiếp.
Kỹ thuật quảng cáo trực tuyến cũng thay đổi nhanh.
Đòi hỏi khách hàng phải sử dụng các kỹ thuật mới và không phải tất cả mọi đối tượng khách hàng có thể sử dụng chúng.
Vẫn chưa quen với cái cách mà sử dụng hoàn toàn cái quảng cáo trực tuyến của Việt Nam. Đơn cử như là quảng cáo một cái hệ thống rất là mạnh như Zalo chẳng hạn, thì đối với từng cá nhân doanh nghiệp lẻ của Việt Nam mà nói rằng là để chi phí quảng cáo trên hệ thống như Zalo là rất ít, đa phần là những cái gọi là agency lớn, và khi họ làm chiến dịch thì họ thấy cái Zalo có lợi ích thì họ sẽ sử dụng cái quảng cáo lên đó thôi. Cũng như là các hệ thống quảng cáo trên báo thì chúng ta thấy rằng chúng ta đều có thể, cá nhân doanh nghiệp đều có thể quảng cáo trên đó.
Nhưng mà hiện nay họ chưa có cái tư duy để chọn.
Và họ thường họ chọn Google hay Facebook là những cái đơn vị mà nó rất là nổi tiếng và rất là lớn.
Và cách để mà tiếp cận đối với những doanh nghiệp Việt Nam như vậy họ chưa quen.
Đấy chính là cái việc mà các doanh nghiệp Việt Nam cần phải truyền thông quảng bá nhiều hơn cho đối với cái đối tượng này.
Trong khi đó, tình trạng nhiều video quảng cáo của các doanh nghiệp lớn vẫn bị chèn những nội dung xấu, độc hại.
Nhiều website vi phạm bản quyền tự ý thu tiền quảng cáo trái phép.
Bên cạnh đó, trên mạng xã hội Facebook, tình trạng quảng cáo bất chấp các quy định của pháp luật Việt Nam vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các quảng cáo buôn bán tiền giả, động vật quý hiếm, xúc phạm doanh nghiệp, cá nhân đều đã xuất hiện trên Facebook.
Bởi vì khi mà một cái mà quảng cáo chính thống với nội dung được sạch sẽ nằm cạnh ở một cái nội dung bẩn.
Thì đương nhiên thì là sẽ rất là khó cho những cái.
Doanh nghiệp kinh doanh một cách chân chính.
Nhưng mà nhìn tổng thể cái thiệt hại xã hội nó còn lớn hơn, bởi vì cái môi trường đấy cũng là cái môi trường cho.
Các hoạt động về kinh tế ngầm, các hoạt động bất hợp pháp phát triển.
Nhu cầu quảng cáo trực tuyến tại Việt Nam hiện nay là rất lớn.
Tuy nhiên, mặc dù thực sự có nhu cầu, song các doanh nghiệp trong nước cũng không khỏi lo ngại.
Nếu thương hiệu của mình bị gắn với các video có nội dung xấu, độc hại khi quảng cáo trên môi trường trực tuyến.
Vì vậy, rất cần những biện pháp mạnh tay đến từ các cơ quan quản lý.
Các cái chính phủ nước ngoài trong việc kiểm soát các cái tên miền và để ngăn chặn các cái tên miền sử dụng nội dung vi phạm bản quyền và có các cái hoạt động quảng cáo bất hợp pháp là quan trọng. Hiện nay thì chúng ta có cái cơ chế là cho phép là chặn, gỡ và xóa hẳn, chặn chặn hẳn những cái website bị report nhiều, bị báo cáo nhiều về cái tình trạng vi phạm bản quyền.
Tuy nhiên là thường là những cái website này thì thường là đặt tên miền và máy chủ ở nước ngoài.
Do đó thì cần phải có một cái cơ chế về tương trợ tư pháp giữa Việt Nam và các nước.
Mà nơi mà doanh nghiệp đăng ký tên miền quốc tế thì hai bên khi mà có sự phối hợp lẫn nhau.
Thì rồi thì doanh nghiệp khi mà báo cáo thì cái tiến trình nó gỡ nó sẽ nhanh hơn.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp.
Khách hàng khi có nhu cầu quảng cáo trực tuyến cần lựa chọn hình thức quảng bá tiếp thị phù hợp.
Các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ quảng cáo trực tuyến cũng cần đầu tư.
Ứng dụng những kỹ thuật hiện đại để đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Qua đó cạnh tranh với các doanh nghiệp đến từ nước ngoài.
Tôi đã gặp rất là nhiều bạn trẻ Việt Nam, họ đã có những lập trình ra những ứng dụng.
Để giúp cho các doanh nghiệp quảng cáo Việt Nam tối ưu được ngân sách tốt nhất trên nền chính.
Những cái hệ thống quảng cáo như Google hay Facebook.
Và cái công cụ đấy còn mạnh hơn cả công cụ nước ngoài.
Và cái doanh nghiệp Việt Nam và các cá nhân Việt Nam được thừa hưởng những công cụ đó.
Trước các doanh nghiệp nước ngoài.
Và đấy chính là tôi nghĩ rằng là nếu mà doanh nghiệp Việt Nam hãy tìm kiếm những đối tác Việt Nam.
Tìm kiếm những công ty Việt Nam đang cung cấp dịch vụ và tin tưởng họ.
Để coi như là có thể sử dụng các dịch vụ của họ để mà từ đó tối ưu cái chiến dịch quảng cáo đó.
Phát triển các hình thức quảng cáo trực tuyến đang là xu hướng chung của thế giới.
Nó có tác động lớn đến nhịp độ và lợi thế cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp cần phải nắm bắt cơ hội, có chiến lược bài bản, lựa chọn hình thức quảng cáo phù hợp.
Bên cạnh đó, nhà nước và các cơ quan quản lý cần phải có thêm nhiều biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Việc quảng cáo trên môi trường trực tuyến để giúp các doanh nghiệp yên tâm quảng cáo.
Đồng thời sẽ giúp cho nhà nước thu được một nguồn thuế không nhỏ từ hoạt động này.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng.
Tại đây, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.